Thưa quý vị, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống, nhiều người sẵn sàng xông vào xô xát với nhau gây thương tích nặng.
Mới đây, một vụ ẩu đả vừa xảy ra tại trung cư HH Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khiến một nạn nhân bị đâm gục nằm dưới đất. Nguyên nhân có thể do xuất phát từ mâu thuẫn nhìn đều.
Khoảng 14 giờ ngày 6 tháng 5, tại khu vực vỉa hè trung cư HH Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
đã xảy ra vụ ẩu đả giữa hai thanh niên, hậu quả một người nguy kịch.
Một số người dân cho biết, thấy hai thanh niên ẩu đả, người dân còn chưa hiểu chuyện gì để vào can ngăn.
Thì một người trong số đó đã bị đối thủ tấn công nằm dưới đất. Sau đó hung thủ bỏ chạy trốn vào khu dân cư gần đó.
Nhận được tin báo, công an phường Hoàng Liệt và công an quận Hoàng Mai đã nhanh chóng có mặt đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Và khẩn trương truy bắt hung thủ. Thông tin ban đầu, nạn nhân bị dao đâm trúng ngực nhưng may mắn đã hồi tỉnh.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do nhìn đều nhau, hiện lực lượng chức năng đang rà soát toàn bộ khu vực để truy bắt hung thủ.
Ngày 27 tháng 2, chỉ huy công an phường Khâm Thiên, quận Đống Đa, Hà Nội cho biết, đơn vị đang xác minh vụ.
Một nam thanh niên hành hung bảo vệ ở quán cà phê trên địa bàn.
Theo nội dung trình báo, vào khoảng 10 h 30 ngày 27 tháng 2, có ba khách gồm một nam, một nữ và một cháu nhỏ.
Đến quán cà phê trên địa bàn phường Khâm Thiên. Ông Ích, bảo vệ của quán, sau khi hướng dẫn khách để xe vào chỗ.
Đã đưa vé xe cho vị khách nam. Sau khi xem vé, thấy vé số 49, thanh niên này chê số xấu không lấy.
Để lại vé ở bàn bảo vệ. Người phụ nữ đi cùng vị khách kia thấy vậy, lại cầm vé xe rồi vào trong quán.
Lúc sau khi ra về, nam thanh niên nói yêu cầu bỏ hết vé xe xấu đi. Khi nhân viên bảo vệ trả lời.
Thì liền bị người này lao vào hành hung nam bảo vệ. Mặc dù được người phụ nữ đi cùng can ngăn.
Nhưng người đàn ông vẫn không dừng tay. Chưa dừng lại đó, người đàn ông này sau đó còn cầm chiếc ghế bên cạnh.
Tác động vào người nam bảo vệ. Lúc này, người phụ nữ đi cùng phải ra sức can ngăn người đàn ông mới dừng tay.
Trước khi lên xe rời đi, đối tượng này còn tiếp tục đe dọa nam bảo vệ. Vì sự việc xảy ra quá nhanh.
Nên toàn bộ nhân viên bên trong các khu vực của quán không kịp chạy tới căn ngăn.
Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu và trình báo sự việc đến công an phường Khâm Thiên.
Tiếp nhận tin báo, công an phường Khâm Thiên đã vào cuộc xác minh.
Đồng thời đưa ông Ích đi thăm khám ban đầu. Quản lý quán cà phê cho biết.
Sức khỏe ông Ích đã tạm thời ổn định, ông này đang được cho ở nhà để nghỉ ngơi.
Trước đó, một tài khoản đã chia sẻ lại đoạn clip ghi lại sự việc lên mạng xã hội khiến nhiều người vô cùng bức xúc.
Thưa quý vị, có thể thấy nghề bảo vệ cũng thường xuyên đối mặt với những hiểm nguy.
Bị gây thương tích hay thậm chí là tước đi mạng sống trong quá trình làm việc.
Trước đó không lâu, dư luận cũng từng xót xa khi một nam bảo vệ bị sát hại.
Theo đó, tại Đà Nẵng đã xảy ra vụ cướp ngân hàng táo tợn khi đối tượng mang theo dao và súng tự chế.
Xông vào một ngân hàng BIDV. Khi bị phát hiện, chúng đã liều mạng chống trả khiến bảo vệ ngân hàng tử vong.
Ngay sau đó, hai đối tượng đã bị công an bắt giữ.
Chiều ngày 22 tháng 11, Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ hai đối tượng.
Dùng dao và súng tự chế cướp tài sản tại một chi nhánh ngân hàng ở Đà Nẵng.
Các đối tượng gồm Trần Văn Chí, 22 tuổi, trú tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Và Nguyễn Mạnh Cường, 35 tuổi, trú tại xã Quế Mỹ, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 h ngày 22 tháng 11, hai đối tượng đi trên một xe máy.
Vào một chi nhánh ngân hàng ở số 169 đường Ngũ Hành Sơn, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cướp tài sản.
Theo người dân, hai tên cướp mang theo dao và súng tự chế.
Lúc này, một tên tiến vào ngân hàng.
Tên còn lại đứng ngoài cảnh giới.
Khi nghe tiếng còi báo động, các đối tượng bỏ chạy.
Trong lúc tháo chạy, xe máy của các đối tượng va chạm với một xe máy của người dân.
Khi các đối tượng ngã xuống đường, bảo vệ phòng giao dịch cùng người dân lao tới khống chế.
Theo một số nhân chứng tại hiện trường, cú va chạm khiến nhóm cướp ngã ra đường.
Nhanh chóng bị bảo vệ ngân hàng cùng người dân bắt giữ.
Trong lúc giằng co, bảo vệ của chi nhánh ngân hàng là ông TMT, 50 tuổi.
Trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê, bị các đối tượng tấn công trúng lưng.
Ông Tê là nhân viên công ty dịch vụ bảo vệ an ninh, trụ sở ở thành phố Đà Nẵng.
Được phân công làm bảo vệ chi nhánh trên khoảng được 4 tháng.
Đại diện công ty cho biết, ông Tê đã tử vong vào khoảng 15 giờ cùng ngày.
Sau khi cấp cứu tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Theo người dân, trước khi thực hiện vụ cướp, hai tên cướp này đậu xe máy ngoài đường.
Rồi đi vào bình thường sau đó gây án.
Trước đó vào ngày 21 tháng 4.
Tại Đà Nẵng cũng đã xảy ra một vụ cướp ngân hàng gây chấn động dư luận.
Tên cướp 32 tuổi bị bắt sau 35 giờ gây án.
Số tiền mà đối tượng cướp được từ ngân hàng lên tới hơn 600 triệu đồng.
Với hành vi phạm tội của mình, đối tượng bị Tòa án Nhân dân Đà Nẵng tuyên phạt mức án 20 năm tù.
Sáng 21 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Tạm giữ hình sự đối tượng cướp ngân hàng là Lê Phú Cao, 32 tuổi.
Ngụ tại xã Lộc Trị, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cao bị bắt khi đang tạm trú tại phòng trọ ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng.
Khi bị bắt, Cao ngoan cố không khai về số tiền cướp ngân hàng.
Trong đêm 21 và rạng sáng ngày 22 tháng 4, cơ quan điều tra đã đấu tranh với nghi phạm.
Xác định được một số manh mối về nơi cất giấu và tiến hành truy tìm thu hồi.
Bước đầu công an thành phố Đà Nẵng cũng xác định.
Theo thống kê của ngân hàng cung cấp cho lực lượng công an, số tiền mà Cao cướp tại phòng giao dịch là 660 triệu đồng.
Phòng cảnh sát hình sự cũng cho biết thêm, xe máy Cao điều khiển gắn biển số giả mạo.
Chiếc xe biển số thật đang nằm ở trong một tiệm cầm đồ.
Khẩu súng mà Cao dùng để đe dọa và bảo vệ nhân viên ngân hàng là súng nhựa.
Được lực lượng truy xét phát hiện, tìm thấy cùng bộ quần áo gây án gồm áo khoác chống nắng ở quận Sơn Trà.
Trước đó vào lúc 11 h 15 phút ngày 20 tháng 4, Cao dùng súng giả bằng nhựa, roi điện.
Khống chế bảo vệ, nhân viên ngân hàng, chiếm đoạt 648 triệu đồng và một điện thoại.
Ngay sau đó nghi phạm tẩu thoát.
Trên đường trốn chạy, Cao thay quần áo, biển số xe, vứt trang phục và công cụ gây án.
Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng, trong hơn một ngày phá án.
Các lực lượng tham gia phá án đã áp dụng mọi biện pháp để lần theo dấu vết của nghi phạm cướp ngân hàng Lê Phú Cao.
Nhiều lúc lực lượng phá án đã bị mất dấu vết do Cao rất ranh mãnh.
Ngay khi tiếp cận hiện trường, lực lượng truy xét đã trích xuất các camera xung quanh khu vực.
Xác định Cao điều khiển xe máy hiệu Yamaha Noza Grande màu xám.
Cao dựng xe máy trước phòng giao dịch, giả vờ vào máy ATM nhưng để quan sát người bên trong ngân hàng.
Khi thấy không còn khách, chỉ có nhân viên và một bảo vệ, Cao mới xông vào.
Cao dùng súng nhựa và liên tục bấm roi điện để phát ra âm thanh và tia lửa nhằm mục đích thị uy.
Đe dọa người trong phòng giao dịch ngân hàng.
Các nữ nhân viên hoảng sợ ngồi nấp xuống bàn.
Cao buộc bảo vệ phải úp mặt vào tường.
Cao lấy một cọc tiền tại ô giao dịch rồi buộc nhân viên đưa thêm một số cọc tiền khác.
Cho vào túi ni lông màu đỏ.
Sau đó Cao chui ra ngoài qua cửa cuốn chưa đóng hết.
Theo cơ quan điều tra, trước khi gây án, Cao đã nghiên cứu đường xá kỹ càng.
Cao không đi đường lớn mà đi vào đường nhỏ Châu Văn Liêm.
Thông qua các kiệt hẻm ngoằn ngoèo để ra đường mùng 3 tháng 2.
Rồi qua cầu Thuận Phước về quận Sơn Trà.
Trên đường tẩu thoát, Cao thay đổi hoàn toàn trang phục.
Từ dép, mũ bảo hiểm, áo quần và đổi cả biển số xe máy.
Cao vứt súng nhựa roi điện tại đường Dương Lâm, phường Nại Hiên Đông.
Rồi đi theo đường Trần Hưng Đạo lên cầu sông Hàn để về phòng trọ ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Trên đường bỏ trốn, Cao thường xuyên theo dõi thông tin hoạt động của cơ quan điều tra trên báo chí và mạng xã hội.
Để đối phó bằng cách thay quần áo, cắt tóc, tránh nhận diện.
Lần theo dấu vết vào tối 20 tháng 4, các trinh sát đã thu giữ được những vật dụng mà nghi phạm vứt bỏ.
Giải rác trong các bụi cỏ ven đường Dương Lâm, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Trong đó có cây roi điện và khẩu súng nhựa đồ chơi.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát hình sự đã làm rõ chiếc xe mà nghi phạm sử dụng khi gây án.
Có biển kiểm soát chính xác là 37D1 902XX do một phụ nữ quê Nghệ An.
Đứng tên giúp cô bạn đang sống và làm việc tại Đà Nẵng.
Nữ chủ xe cho biết, xe này thường được bạn trai là Lê Phú Cao mượn sử dụng.
Tuy nhiên, thời điểm này, Cao không có mặt tại phòng trọ trên đường Đồng Kè 2, cách nơi bạn gái ở không xa.
Tiến hành mật phục, khuya 21 tháng 4, khi Cao vừa trở về đến phòng trọ thì lập tức bị công an ập vào bắt giữ. Sáng mùng.
Một tháng 7, Tòa án Nhân dân Đà Nẵng tuyên phạt Lê Phú Cao, 32 tuổi, quê Thừa Thiên Huế.
Mức án 20 năm tù về tội cướp tài sản.
Theo Điều 168 Bộ Luật Hình sự. Vụ án được xét xử lưu động. Sau 70 ngày, Cao bị bắt.
Tại tòa, Cao khai muốn chứng minh năng lực tài chính số tiền 22.000 đô la Mỹ để được đi xuất khẩu lao động tại New Zealand.
Ngày 18 tháng 4, anh ta lên kế hoạch đi cướp ngân hàng.
Sáng 20 tháng 4, tại phòng trọ ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, Cao chuẩn bị một khẩu súng nhựa màu đen.
Roi điện, túi vải và biển số xe máy giả, viết bằng bút lông lên giấy A4.
Bỏ vào cốp xe mượn của một cô gái.
Đến 10 giờ 30 phút, Cao lấy tờ giấy ghi biển số giả dán chồng lên biển số xe thật.
Đi xe máy đến cây ATM trước ngân hàng đứng quan sát.
Lúc 11 giờ 15, thấy vắng người, Cao đi vào phía trong rồi bấm nút cửa cuốn xuống để tránh người bên ngoài phát hiện.
Rút súng và roi điện ra uy hiếp.
Anh ta bắt 4 nhân viên nữ, một nhân viên nam và một bảo vệ ngân hàng quay mặt vào tường.
Cao đến quầy kế toán đưa một túi vải màu xanh tím than cho nữ nhân viên.

Nam nhân viên ngân hàng tên Lâm định gọi điện thoại thì Cao phát hiện và nhấn roi điện đe dọa, cướp điện thoại iPhone 12.
Vì hoảng sợ, chị Huế lấy 660 triệu đồng bỏ vào túi đưa cho Cao.